Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Thọ.
Về công tác phòng chống dịch bệnh trên đàn vật nuôi và định hướng phát triển nông nghiệp, phát triển chăn nuôi trên địa bàn.
Đoàn công tác đã đến kiểm tra các trang trại nuôi lợn khép kín từ con giống tới thương phẩm không bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường ghi nhận và biểu dương công tác phòng chống dịch bệnh trên đàn vật nuôi.
Cũng như kết quả phát triển nông nghiệp của tỉnh Phú Thọ trong những năm qua.
Và đề nghị tỉnh Phú Thọ cần rà soát mọi nguồn lực để phát huy tiềm năng, thế mạnh của địa phương.